Tại Đà Nẵng, do thời tiết thay đổi nên trong những ngày gần đây, trẻ em mắc bệnh liên quan đến đường hô hấp gia tăng khiến nhiều bệnh viện bị quá tải.
Hiện tại thì các bệnh viện có khoa nhi hô hấp đang nỗ lực giảm tải nội trú và tăng cường sàng lọc cho trẻ tại khu khám bệnh.
Do ảnh hưởng của thời tiết giao mùa nên số trẻ đến khám và điều trị tại các phòng khám nhi, Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng tăng từ 15 đến.
Riêng các bệnh lý liên quan đến hô hấp chiếm hơn 40%.
Để bảo đảm trong công tác thu dung điều trị, bệnh viện đang thực hiện các biện pháp giảm quá tải nội trú, tăng cường sàng lọc tại khu khám bệnh.
Chỉ cho nhập viện những trường hợp thật sự cần thiết theo đúng pháp đồ điều trị.
Đối với những bệnh nhi được điều trị tương đối ổn, sẽ chuyển về tuyến dưới để tiếp tục điều trị tại địa phương, hạn chế lây nhiễm chéo.
Bệnh hô hấp thường gặp ở trẻ dưới 5 tuổi, đặc biệt đối với trẻ dưới 1 tuổi.
Do đó các bác sĩ khuyến cáo phụ huynh cần lưu ý chủ động phòng chống bệnh cho trẻ bằng cách giữ vệ sinh, giữ ấm cho trẻ, có chế độ dinh dưỡng hợp lý.